Tình trạng thiếu giáo viên cục bộ, nhất là giáo viên bậc mầm non ở các xã vùng sâu vùng xa của huyện Krông Bông, tỉnh Đắk Lắk.
Đang làm cho hàng chục giáo viên ở địa phương phải nỗ lực giảng dạy với khối lượng công việc lớn.
Và rất nhiều em nhỏ người dân tộc thiểu số ít có cơ hội được làm quen với tiếng phổ thông trước khi vào tiểu học.
Không có lớp học, cô giáo Nguyễn Thị Bình phải mượn ngôi nhà cộng đồng của thôn E3 xã Chư Bui, huyện Krông Bông, tỉnh Đắk Lắk.
Để làm chỗ giảng dạy cho các em học sinh đồng bào dân tộc thiểu số tại địa bàn.
Hơn 60 em nhỏ này đều đang ở độ tuổi lên năm, chuẩn bị vào lớp 1 nên được ưu tiên học tiếng Việt.
Tuy nhiên vẫn còn nhiều em khác nhỏ tuổi hơn không được đến lớp, chỉ biết đứng ngoài cửa sổ nhìn vào.
Phụ huynh đưa 3, 4 tuổi đến học mà không có trường lớp, cho nên là cô không thể nhận được.
Phụ huynh cũng nói là tôi cũng rất là tha thiết yêu cầu nhờ cô giúp đỡ nói.
Với cấp trên để xây trường lớp và đưa giáo viên về để cho con chúng tôi được học hành, biết cái chữ.
Hai vợ chồng tôi cũng đi làm rẫy nương, đi để mấy con ở nhà cũng muốn có cô dạy và có lớp nhưng mà cũng không đủ lớp.
Toàn huyện Crong Bông hiện nay đang thiếu 121 giáo viên bậc mầm non.
Nên nhiều trường chỉ bố trí được một cô giáo đứng mỗi lớp.
Các cô vừa phải dạy hai buổi một ngày, vừa phải kiêm luôn chuyện chăm lo ăn ngủ và vệ sinh cho các cháu.
Hiện nay mà số giáo viên 121 người được cấp trên tạo điều kiện để cho ngành có được cái tỷ lệ mà cái số lượng 121 giáo viên.
Thì chỉ mới đáp ứng được cho việc học 2 buổi trên ngày của trên 4.000 học sinh đã huy động.
Còn lại hiện nay vẫn còn trên 1.700 trẻ.
Là chưa được ra lớp. Thì nguyên nhân ở đây là do thiếu giáo viên rất là nhiều.
Vấn đề thiếu giáo viên đã có từ lâu và Phòng Giáo dục và Đào tạo huyện Crong Bông cũng đã có tờ trình.
Ủy ban nhân dân huyện và Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Đắk Lắk để sớm có hướng giải quyết.
Tuy nhiên, cái khó của chính quyền địa phương là không được tăng thêm biên chế.
Và thực tế là ngày càng khan hiếm người tình nguyện về vùng sâu, vùng xa công tác.
Vì chế độ đãi ngộ không đủ để họ an tâm cống hiến.
Điều này đã làm cho các giáo viên đang làm việc hiện nay phải tiếp tục gồng mình đứng lớp.
Trong khi còn nhiều em nhỏ vùng sâu hàng ngày vẫn lang thang khắp trốn tự chơi.
Tự chăm sóc nhau và đợi bố mẹ đi làm về.